Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động, về an toàn nơi đông người, xảy ra tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh Phú Thọ, khiến cho 4 người thiệt mạng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Lê Quang Hưng, sinh năm 1980, thường trú tại khu Quang Trung, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, về tội vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh lao động và an toàn ở nơi đông người, quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự.
Trước đó, ngày 1 tháng 9, tại khu vực công trường nằm trong khuôn viên Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh Phú Thọ, trong quá trình thi công tường rào.
Kè ngăn sạt lở đã xảy ra vụ sạt lở đất làm 4 người tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ trì tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, bước đầu xác định các nạn nhân tử vong do đa chấn thương, ngạt thở do bị đất đá vùi lấp.